Hòa chung không khí cùng cả nước kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Hôm nay, Thành đoàn Tp Hcm tổ chức giới thiệu tác phẩm.
Thành đoàn cùng quân và dân Sài Gòn, Gia Định trong chiến dịch Hồ Chí Minh.
Tác phẩm gồm 5 chương với nhiều bài viết, lời kể, hồi ký của các nhân chứng lịch sử.
Là các đoàn viên, thanh niên, cán bộ thành đoàn tp hcm tham gia các mũi tiến công.
trong chiến dịch hồ chí minh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Mỗi câu chuyện là bài học sâu sắc về vai trò quần chúng, nhất là của tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh.
Trước các cột mốc lịch sử, trước vận mệnh chung của đất nước, dân tộc.
Về tinh thần hòa giải và hòa hợp dân tộc.
Những bài viết đã thể hiện trang sử vẻ vang của tuổi trẻ thành phố mang tên Bác.
Tiếp lửa truyền thống cho thế hệ trẻ hôm nay trong công cuộc xây dựng.
Và phát triển thành phố đi lên cùng cả nước.